Thưa quý vị, dù đã ra về sau khi xảy ra mâu thuẫn nhưng hai đối tượng lại rủ nhau quay lại để chém nhóm đối phương.
Với hành vi cố ý gây thương tích thì Nhan Gia Bảo, Lê Vũ Minh Hoàng và Đinh Hoàng Long Bảo đều trú tại thành phố Nha Trang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa bắt tạm giam.
Vào tối ngày 5 tháng 9, ba đối tượng ngồi uống cà phê tại quán ở khu đô thị Vĩnh Điểm Trung, xã Vĩnh Hiệp.
Thì xảy ra mâu thuẫn với một cặp nam nữ tại quán.
Trên đường về nhà, Gia Bảo rủ Long Bảo quay lại quán để đánh cặp nam nữ đó.
Các đối tượng mang theo hai cây dao xông đến chém nhiều nhát vào người của nạn nhân.
Sau đó bỏ chạy về phía của Hoàng đang chờ sẵn để tẩu thoát.
Hai nạn nhân bị nhiều vết thương ở tay chân và đã được đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về triển khai kế hoạch chuyên đề phòng ngừa đấu tranh.
Với tội phạm liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá trong dịp World Cup.
2022, Cục Cảnh sát Hình sự, cơ quan thường trú tại tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet, bắt giữ 14 đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Trong hai ngày 21 và 22 tháng 11, Cục Cảnh sát Hình sự, cơ quan thường trú tại tp hcm.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và công an các địa phương.
Tiến hành khám xét khẩn cấp 14 địa điểm của các đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trên địa bàn tp hcm và tỉnh Đồng Nai.
Đây là đường dây do các đối tượng người Việt Nam cầm đầu, đặt máy chủ tại Campuchia tổ chức.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận với hình thức đánh bạc truyền thống, tín chấp và tham gia cá cược bóng đá.
Trên các trang web cá cược như bóng88.com, agbóng88.com với số tiền đặt cược lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Việc triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc cho thấy sự chủ động nhận diện từ sớm.
Từ xa, kịp thời ngăn chặn những hệ lụy khôn lường, nhất là trong thời gian diễn ra World Cup 2022 của các đơn vị nghiệp vụ.
Bộ Công an khuyến cáo người dân không tham gia các hoạt động cờ bạc, nhất là cá độ bóng đá qua mạng.
Cơ quan chức năng sẽ chủ động phát hiện, đấu tranh triệt xóa các tụ điểm, đường dây cờ bạc, cá độ bóng đá.
Phối hợp với các ngành tư pháp đưa ra truy tố xét xử nghiêm minh.
Liên quan đến phiên xét xử vụ buôn lậu 200 triệu lít xăng vào sáng nay.
Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai đã cho 13 bị cáo nhóm đầu tiên nói lời sau cùng.
Tại tòa, các bị cáo Phan Thanh Hữu, Đào Ngọc Viễn nói lời sau cùng.
Từ khi bị bắt tạm giam cho đến khi quá trình điều tra xét xử, các bị cáo cảm thấy rất hối hận về hành vi của mình.
Chỉ vì ham lợi nhuận mà dẫn đến vi phạm pháp luật, đặc biệt là không chỉ riêng mình mà còn kéo theo cả người thân vào vòng lao lý.
Các bị cáo đều bày tỏ sự ăn năn hối cải.
Mong hội đồng xét xử xem xét cho hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước để sớm được trở về đoàn tụ với gia đình.
Một bị cáo còn lại trong nhóm đầu cũng đã nói lời sau cùng với việc bày tỏ sự ăn năn hối lỗi về những hành vi phạm tội của mình.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Văn Chiết ở thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố bắt tạm giam để xử lý.
Chiết nguyên là nhân viên của một ngân hàng.
Ở thành phố Quảng Ngãi đã lợi dụng tín nhiệm đưa ra nhiều thông tin gian dối như đáo hạn ngân hàng để bị hại đưa tiền cho mình vay rồi chiếm đoạt.
Với thủ đoạn trên, Chiết đã chiếm đoạt của các bị hại hơn 10 tỷ đồng.
Được biết, hiện vẫn còn nhiều nạn nhân của thủ đoạn lừa đảo trên nhưng chưa trình báo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đề nghị những ai là bị hại liên hệ cung cấp tài liệu chứng cứ cho cơ quan công an tỉnh để được hỗ trợ giải quyết.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh quảng ngãi đề nghị những ai là bị hại liệu chứng cứ cho cơ quan công an tỉnh để được hại liệu chứng cứ cho cơ quan công an tỉnh để được hại liệu chứng cứ cho cơ quan công an tỉnh

Giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng tăng vật để tiếp tục điều tra.